Hoang mang lo lắng cho người dân, hành vi này là vi phạm pháp luật.
Việc dùng chất ma túy ketamin làm thuốc mê là việc khó xảy ra.
Ngay khi có những thông tin trên, Công an quận Cầu Giấy, Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm.
Đã tiến hành giả soát địa bàn và chưa phát hiện bất kỳ một trường hợp nào.
Như thông tin nêu trên trên mạng xã hội.
Các cơ quan chức năng xác minh làm rõ Facebook tung tin đồn trên để xử lý nghiêm.
Áp thấp nhiệt đới đã gây mưa to đến rất to trên địa bàn các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Trong những ngày qua khiến ngập lụt chia cắt ở một số nơi.
Tại tỉnh Quảng Bình đã có một người bị lũ cuốn trôi mất tích.
Tại tỉnh Nghệ An trong đêm qua và sáng nay đã có mưa rất to gây ngập úng nghiêm trọng.
Hầu hết tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh.
Trong đó nhiều tuyến đường ngập nặng, sâu 0,5 mét.
Nguy cơ lũ quét và sạt lở đất đang ở mức báo động.
Mưa lớn cộng với nhà máy thủy điện Hố Hô xả lũ từ sáng sớm ngày 3 tháng 9.
Đã khiến cho nhiều xã ở huyện miền núi Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh bị nước lũ chia cắt.
Trong chiều và tối qua, một số hộ dân vùng thấp trũng buộc phải di rời tài sản, gia súc đến nơi an toàn.
Nhiều trường học có nguy cơ không thể khai giảng năm học mới.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, mưa trải dài trên diện rộng liên tục đã khiến cho nhiều công trình nhà cửa.
Tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa bị ngập.
Nhiều khu vực bị chia cắt, gần 2.000 hectare hoa màu không thể thu hoạch.
Tại khu vực cầu tràn Ba Lòng, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, do mưa lớn nên từ 9 giờ tối qua đến nay.
Người dân không thể lưu thông được.
Tại địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa, mưa lớn cũng đã làm chia cắt một số tuyến đường ở vùng lìa.
Huyện đã di rời trên 30 hộ dân ở khu vực vùng lìa và thị trấn Lao Bảo ra khỏi vùng ngập lụt.
Trên các tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây và tuyến đường quốc lộ 15G, tuyến đường tỉnh 588A.
Bị sạt lở ta luy dương hàng chục vị trí, số lượng đất đá sạt lở lên đến hàng ngàn khối.
Dự báo là trong những ngày tới thì mưa sẽ tiếp tục có khả năng to và gây ngập úng, lũ lụt tại nhiều địa phương.
Cảnh báo đến người dân thực hiện các giải pháp bảo vệ an toàn về người và tài sản.
Đề phòng lũ quét, sạt lở đất, ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Khoảng 1 giờ sáng nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy.
Xảy ra tại một công ty sản xuất đệm mút tại khu vực khu công nghiệp Đồng An 2, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 3 tháng 9, nhiều người dân đã nghe thấy tiếng nổ lớn xuất phát từ kho chứa hóa chất.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Moose Liên Mỹ nằm trong khu công nghiệp Đồng An 2, phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Sau đó lửa bùng cháy dữ dội bao trùm toàn khu nhà xưởng rộng khoảng
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động hơn 10 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa. Theo ghi nhận ban đầu, ngọn lửa đã tạm thời được khống chế.
Không bị cháy lan sang các khu nhà xưởng khác, nhưng toàn bộ tài sản trong khu vực bị cháy đã bị thiêu dụi.